Một đường dây mua bán trẻ em với quy mô lớn liên quan đến các đối tượng ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Vừa bị công an tỉnh Bình Dương triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với 8 bị can về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Và làm giả sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Qua lời khai của những đối tượng bị bắt đã có 31 vụ mua bán trẻ sơ sinh thực hiện chót lọt.
Tuy nhiên, do vụ án phức tạp liên quan đến nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Những người mua và người bán đều giấu thông tin nên đến nay cơ quan công an mới xác định được 7 vụ.
Trong đó có 7 bé sơ sinh bị bán.
Trong 7 bé sơ sinh mà cơ quan công an xác định được, 6 bé đang được các gia đình nuôi dưỡng.
Bé được gửi tạm thời vào cơ sở bảo trợ xã hội.
Những người môi giới mua mỗi bé với giá từ 20 đến 30 triệu đồng rồi bán lại với giá từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đồng thời nhận làm giấy chứng sinh.
Và các giấy tờ khác để hợp thức hóa hành vi mua bán.